Thưa quý vị, cách đây 35 năm, vào ngày 14 tháng 3 năm 1988, 64 cán bộ chiến sĩ Hải quân Nhân dân Việt Nam.
Đã anh dũng hy sinh khi thực hiện nhiệm vụ tại vùng biển Cô Lin, Lendao Gạc Ma thuộc quần đảo Trường Sa.
Vào tối ngày hôm qua, lễ tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ hy sinh trên đảo Gạc Ma đã được tỉnh Khánh Hòa trang trọng tổ chức.
Tại tượng đài chiến sĩ Gạc Ma ở xã Cam Hải Đông, huyện Cam Lâm.
Dự lễ có nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị.
Nguyên Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình, lãnh đạo tỉnh Khánh Hòa.
Lãnh đạo Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, thân nhân các liệt sĩ sinh sống trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa.
Tại lễ tưởng niệm, các đại biểu đã dâng hương, dâng hoa, thắp nến tri ân, thả hoa đăng tưởng nhớ 64 anh hùng liệt sĩ.
Đã hy sinh anh dũng trong trận chiến đấu bảo vệ chủ quyền các cụm đảo Gạc Ma, Cô Lin, Len Đao thuộc huyện Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa.
Cuộc chiến đấu bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc vào ngày 14 tháng 3 năm 1988 đã đi vào lịch sử dân tộc.
Là một dấu ấn không bao giờ phai trong tâm trí của mỗi người dân đất Việt.
Những người lính trẻ đầy nhiệt huyết, trách nhiệm đã mãi mãi nằm lại nơi biển sâu.
Nhưng ý chí quật cường của các anh đã hóa thành tượng đài bất tử về chủ nghĩa anh hùng cách mạng.
Tiếp nối truyền thống đấu tranh dựng nước và giữ nước bất khuất của dân tộc.
Máu của các anh hòa vào biển mặn, nhắc nhở muôn đời sau nhớ về tinh thần quyết tử để bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Xuyên suốt buổi lễ là chương trình nghệ thuật gồm 3 phần: khúc tráng ca vĩnh cửu, chọn lời thề giữ biển, vòng tròn bất tử.
Dịp này, tỉnh Khánh Hòa, Liên đoàn Lao động tỉnh Khánh Hòa, báo Người Lao động, Quỹ Tấm lòng vàng báo Lao động.
Đã trao tặng quà cho thân nhân các gia đình liệt sĩ, học sinh dân tộc thiểu số, con em công nhân lao động vượt khó học giỏi, ngư dân.